Bây giờ Tú lại muốn hỏi bác sĩ Thanh Huyền ạ.
Vậy thì với những người mà vừa mới bị ạ.
Vừa mới bị phát hiện ra mình bị về thoái hóa khớp về cột sống.
Nếu như họ đảm bảo một cái chế độ tập luyện tốt.
Và cái chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Thì liệu rằng họ có thể chữa khỏi được hay không?
Thì như tôi vừa chia sẻ lúc trước.
Thì do thoái hóa khớp nó có rõ ràng có hai nguyên nhân.
Nếu chúng ta không thể can thiệp được vào quá trình lão hóa.
Tức là không thể trường sinh bất lão được.
Thì hoàn toàn chúng ta có thể kiểm soát và làm giảm được.
Quá trình thoái hóa khớp chỉ bằng chế độ dinh dưỡng.
Bằng các chế độ vận động và cái lối sống tích cực.
Tôi lấy ví dụ như là khói thuốc lá chẳng hạn.
Là gây phá hủy sụn khớp rất là nhanh.
Kể cả hút thuốc lá chủ động hay là thụ động.
Rồi chế độ sinh hoạt hàng ngày.
Mình có phải bê vác nặng nhiều quá.
Mình cái khớp của mình có phải chịu tải trọng nhiều quá hay không.
Hoặc thậm chí những người mà ngồi suốt ngày.
Hoặc là một cái tư thế lao động gò bó.
Chúng ta đứng suốt ngày chẳng hạn.
mà chúng ta không được vận động thường xuyên
Cơ khớp không được co giãn thường xuyên.
Thì đấy cũng là những nguyên nhân mà gây thoái hóa khớp.
Vậy thì nếu chúng ta có được.
Xây dựng được một cái chế độ vận động hợp lý.
Và cái chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Chế độ mà thường xuyên kiểm tra sức khỏe.
Thì hoàn toàn là chúng ta có thể kiểm soát được vấn đề thoái hóa khớp.
Và với đặc biệt đối với những người trẻ.
Thì hoàn toàn là sụn khớp.
Và các đầu xương hoặc các cái tổ chức phần mềm quanh khớp.
Như dây chằng, bao khớp hoàn toàn có khả năng được tái tạo lại.
Và khả năng phục hồi hoàn toàn.
Xin được cảm ơn bác sĩ Thanh Huyền ạ.
Thế không biết là Phó giáo sư Tiến sĩ Lâm.
Có đồng ý với những vấn đề vừa rồi?
Những chia sẻ vừa rồi của bác sĩ Thanh Huyền không ạ?
Về vận động như vậy.
Rồi còn dinh dưỡng thì sao?
Nó cũng có đóng góp.
Vâng, tôi nghĩ rằng là một cái chế độ dinh dưỡng lành mạnh.
Và chúng ta cân đối đủ các chất dinh dưỡng.
Rồi giàu các cái chất gọi là chống oxy hóa.
Nó cũng giúp cho cái tế bào của cơ thể nói chung.
Cũng như tế bào của sụn khớp.
Tế bào của khớp nó cũng gọi là chậm lão hóa đi.
Ví dụ như là giàu các yếu tố như vitamin C.
Các vi chất nói chung.
Nó cũng làm cho cái tổ chức xương hay khớp của chúng ta.
Nó cũng chậm lão hóa đi.
Và một cái lối sống lành mạnh.
Thì tôi cũng rất nhất trí với bác sĩ Huyền lắm.
Bỏ thuốc lá này.
Vấn đề rượu nữa đúng không?
Mà tôi nghĩ là thanh niên hiện nay.
chúng ta uống rượu trắng quá nhiều

Mà hiện nay thì quy định là.
Một ngày không quá hai đơn vị rượu.
Tức là không quá 20 gram cồn nguyên chất.
Thì thanh niên chúng ta có khi ngồi uống bia 4 năm.
Lon bia tức là chúng ta đã 4 5 đơn vị rượu rồi đúng không ạ?
Và chính cái uống rượu nhiều.
Nó cũng làm cho mất canxi nhiều.
Và nó chính nó ảnh hưởng là ảnh hưởng đến các cái khớp.
Rồi chúng tôi nghĩ rằng cái vấn đề nước ngọt.
Hiện nay thì nước ngọt có ga.
Chúng ta cũng phải tránh.
Vì lớp trẻ chúng tôi quan sát là cũng uống nhiều.
như chúng tôi có tuổi thì
chúng tôi cũng phải tránh
Tôi uống ít thôi nhưng lớp trẻ uống nhiều.
Và chính uống nhiều cái nước ngọt có ga.
Nó cũng làm mất cho canxi trong cái khẩu phần ăn của chúng ta.
Hay một chế độ ăn mà tôi nghĩ là.
Cũng phải giàu các chất chống oxy hóa.
Từ thực phẩm tự nhiên.
Ví dụ chúng ta ăn nghệ.
Ăn tỏi, ăn hành, ăn rau thơm.
Chính cũng rất là giàu các chất chống oxy hóa.
Để giúp cho cái tổ chức khớp.
Cái xương của chúng ta nó tốt hơn.
Rồi tôi nghĩ cái gì nữa nhỉ?
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là với những cái điều vừa rồi.
Thì chắc chắn là.
Những nhãn hàng như rượu bia hay là nước ngọt.
Họ sẽ không hề thích điều này một tí nào. Vâng.
Gọi là phải giảm độ đường.
Đi đúng không ạ? Rồi chúng ta giảm độ có ga đi đúng không ạ? Vâng.
Chúng ta vẫn phải nhắc lại một câu là.
Chúng ta vẫn có thể dùng.
Nhưng mà đừng có dùng quá nhiều.
Một chút xíu thôi cũng là.
Chúng ta gọi là có hương vị cuộc sống thôi.
Rượu bia hay thuốc lá là những thứ.
Mà chúng ta có thể thấy là.
Các chuyên gia chia sẻ tác động rất lớn.
Đến cái việc thoái hóa khớp và cột sống.
Cũng như các bộ phận trong cơ thể của mình, đúng không ạ?
Có một câu hỏi. Dạ.
bác sĩ thanh nguyên ạ
Chia sẻ thêm cùng với ý kiến của Phó giáo sư Lâm đấy là ngoài ra cái chế độ dinh dưỡng.
Thì nó cũng sẽ giúp cho.
Mình giảm được béo phì.
Và mình cũng giúp cho được mình tăng được hệ cơ, tăng được lực hệ cơ.

Thì khi cơ mình khỏe.
Thì nó cũng sẽ giúp cho.
Hỗ trợ thêm chịu lực của vùng xương khớp.
Cho nên là dinh dưỡng thực ra rất là đóng vai trò quan trọng.
Xin chia sẻ thêm về câu hỏi.
Của anh Tú là.
Liệu chúng ta có chữa được thoái hóa khớp?
Thì tôi nghĩ rằng thoái hóa khớp.
Là chúng ta nên đặt, chúng ta nên quan tâm đến cái khía cạnh.
Là chúng ta phòng ngừa.
Và chúng ta làm giảm quá trình thoái hóa.
Chứ chúng ta hoàn toàn không chữa được.
Tuy nhiên thì phòng ngừa và giảm quá trình thoái hóa.
Thì có thể chúng ta có thể.
Sử dụng và chúng ta phải để ý đến.
Ở bất cứ giai đoạn nào.
Ở bất cứ lứa tuổi nào.
Tôi lấy một ví dụ.
Bây giờ cái trẻ con chẳng hạn.
Những cái cháu mà nó rất là nhỏ.
Nó sử dụng smartphone.
Cái smartphone sử dụng quá nhiều.
Chắc chắn là toàn bộ hệ cơ.
Vùng vai và vùng cột sống.
Vùng cổ gáy là đều sẽ bị ảnh hưởng.
Và đó cũng là nguyên nhân.
Là lý do tại sao khi chúng ta sử dụng smartphone nhiều.
Hoặc là chúng ta ngồi máy vi tính nhiều.
Nhân viên văn phòng chẳng hạn.
Thì đấy chính là những nguyên nhân mà tại sao mà.
Thoái hóa cột sống cổ của mình.
Hoặc là tình trạng đau vai gáy mạn tính.
Nó gặp nhiều ở người trẻ tuổi đến như vậy.
Thậm chí là những cháu mà ở lứa tuổi học đường.
Do đó mà cái phòng ngừa thoái hóa khớp ấy.
Và làm giảm quá trình thoái hóa khớp.
Thì chúng ta có thể tiến hành ở bất kỳ.
Dạ vâng, điều đó chúng tôi đã vừa được.
Hai chuyên gia ngày hôm nay chia sẻ.
Và tất cả quý vị chắc chắn đã nghe rõ rồi.
Đúng không ạ?
Bất cứ một thứ gì mà chúng ta sử dụng hàng ngày.
Cái quần, cái áo hay bất cứ một đồ vật nào.
Nó cũng sẽ cũ dần theo thời gian.
Thì cơ thể chúng ta cũng vậy thôi.
Chúng ta khi trẻ chúng ta già đi.
Thì các bộ phận của chúng ta nó cũng rệu rạo đi.
Chính vì vậy mà ở đây.
Thoái hóa khớp hay cột sống thì chúng ta.
Phòng để nó chậm.
Quá trình lão hóa lại.
Chứ chúng ta không thể bảo là chữa khỏi.
Hoàn toàn, đúng không ạ?
Vì về già thì ai cũng sẽ bị thôi.
Chứ không phải là bảo chúng ta như thế là.
Không bị cái bệnh thoái hóa khớp hay là cột sống.
Ở bất cứ lứa tuổi nào.